Từ ngày 1 tháng 7 tới đây, những tài xế nếu vi phạm giao thông sẽ có thể nộp phạt trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đây là bước tiếp theo giúp người dân chỉ cần click chuột khi nộp phạt vi phạm trong lĩnh vực giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Đường bộ cho biết trong thời gian qua, đơn vị đã phối hợp chặt chẽ với Văn phòng Chính phủ.
Tập đoàn VNPT, các ngân hàng thương mại thống nhất các phương án, mẫu biên lai, chứng từ điện tử.
Và tiến hành thử nghiệm dịch vụ thu phạt xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ http dịchvucông gov vn.